Từ nguồn kinh phí vận động ủng hộ phòng chống dịch COVID-19 do Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam chủ trì, vận động và tiếp nhận.
Chiều ngày 7 tháng 4, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã trao phân bổ đợt 1 số tiền 150 tỷ đồng cho Bộ Y tế để mua sắm trang thiết bị, vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thứ trưởng Thường trực Bộ Y tế Nguyễn Thành Long đã tiếp nhận số tiền phân bổ này.
150 tỷ cho Bộ Y tế, đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị với số tiền phân bổ đợt 1 này.
Bộ Y tế sẽ chịu trách nhiệm mua sắm các trang thiết bị vật tư y tế phục vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19, chậm nhất sau 15 ngày kể từ ngày nhận được số tiền phân bổ.
Bộ Y tế sẽ chuyển danh sách các đơn vị được sử dụng trang thiết bị vật tư y tế, hỗ trợ quyết toán theo đúng quy định của pháp luật về Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam để báo cáo.
Bộ Y tế cam kết sẽ chuyển đúng số tiền hỗ trợ đến đúng địa điểm, thực hiện chi tiêu đúng theo quy định và có báo cáo đúng với các cơ quan để những đóng góp của người dân được sử dụng công khai minh bạch.